Tại buổi tiếp Chủ tịch Đảng Hành động Nhân dân Singapore Khaw Boon Wan, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc khẳng định.
Chuyến thăm đầu tiên của ngài Chủ tịch sẽ là dấu mốc quan trọng đánh dấu sự thân thiết gắn bó giữa hai đảng cầm quyền.
Thủ tướng nêu rõ, cùng với những kết quả mang tính đột phá trong chuyến thăm Việt Nam của Thủ tướng Lý Hiển Long trong 3 tháng qua.
Chuyến thăm của đoàn lần này sẽ là minh chứng rõ nét cho quan hệ đối tác chiến lược Việt Nam Singapore.
Đang biến đổi mạnh mẽ về chất và kết nối chặt chẽ trên tất cả các tầng nấc.
Thủ tướng nhấn mạnh, Việt Nam đang nỗ lực xây dựng một chính phủ kiến tạo liêm chính, phục vụ nhân dân.
Trong đó chú trọng hoàn thiện thể chế chính sách và cải thiện môi trường đầu tư kinh doanh.
Thủ tướng mong muốn Singapore tiếp tục chia sẻ kinh nghiệm, hỗ trợ các doanh nghiệp Việt Nam tiếp cận được các dòng vốn từ các quỹ đầu tư.
Tham gia sâu hơn vào thị trường thế giới và cung ứng chuỗi toàn cầu.
Tạo điều kiện cho các mặt hàng nông lâm thủy sản Việt Nam tiếp cận thị trường giàu tiềm năng của Singapore.
Tăng đầu tư vào các lĩnh vực.

Singapore tiếp tục phối hợp chặt chẽ với Việt Nam và các diễn đàn đa phương khu vực quốc tế.
Ủng hộ Việt Nam tổ chức thành công hội nghị APEC và với vai trò chủ tịch ASEAN năm hai nghìn hai mươi.
Sẽ cùng Việt Nam và các nước thành viên ASEAN khác xây dựng cộng đồng ASEAN mạnh, thống nhất và phát triển trên cả ba trụ cột.